Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Lê Hữu Kiên, sinh năm 1992.
trú tại địa phương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thông tin có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Đối tượng Kiên bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang bán trái phép chất ma túy.
Cho một đối tượng tại nhà ở của Kiên thuộc thôn 3, xã Bối Cầu.
Tại hiện trường và qua khám xét nơi ở, cơ quan công an thu giữ ba gói ma túy đá.
Có trọng lượng 2,297 gram, 800 ngàn đồng và nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu Kiên khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không quen biết.
Tại tỉnh Nam Định để bán kiếm lời.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke, đối tượng Đinh Nam Bình.
Quê tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Thúy Hằng, quê tỉnh Cà Mau đã bị công an thành phố Biên Hòa.
Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Ngoài ra, 7 đối tượng khác cũng bị cơ quan công an lập biên bản về hành vi.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc tổ chức và sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an tp Hcm đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, chuyển hồ sơ.
Sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Tất Thành Cang.
Và 19 đồng phạm về tội vi phạm về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Công an tp Hồ Chí Minh xác định ông Tất Thành Cang khi là Phó Bí thư thường trực.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có bút phê đồng ý để Sadeco.
Công ty con của công ty Tân Thuận IPC, doanh nghiệp 100% vốn nhà nước, phát hành 9 triệu cổ phiếu.
Và bán cho công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim.
Công ty Nguyễn Kim với giá là 40.000 đồng một cổ phần mà không qua đấu giá thẩm định giá theo quy định.
Cơ quan điều tra xác định giá phát hành cổ phần của Sadeco thấp hơn giá trị thực chất nhiều.
Do Tề Trí Dũng, nguyên Tổng Giám đốc IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco.
Sử dụng kết quả thẩm định giá của HSC.
Doanh nghiệp không có chức năng thẩm định, khiến tài sản của Sadeco bị đánh giá thấp.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà nước 1.103 tỷ đồng.
Trong đó thất thoát tài sản nhà nước là hơn 669 tỷ đồng.
Gồm vốn của Ủy ban nhân dân tp Hcm là hơn 485 tỷ đồng, tương đương 44.
Vốn của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh là hơn 184 tỷ đồng, tương đương 16.
Kết luận điều tra bổ sung còn thể hiện bị can Tề Trí Dũng và một số cá nhân.
Có hành vi tham ô tài sản qua việc chi tiền thù lao, quỹ khen thưởng.
Với số tiền chiếm hưởng tham ô là hơn 4,7 tỷ đồng.
Tại Quảng Nam, lợi dụng những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Rất nhiều cá nhân đã đưa ra những thông tin sai sự thật, giật gân, câu like.
Trên các trang mạng xã hội, tạo tâm lý hoang mang và gây nhiều khó khăn.
Cho công tác phòng chống dịch.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật cần được xử lý nghiêm minh.
Thời gian vừa qua, Công an tỉnh Quảng Nam đã tăng cường rà soát, xử lý cương quyết.
Đối với những cá nhân cố tình đăng tải phát tán thông tin sai sự thật.
Có liên quan đến dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Đối tượng bị xử phạt tổng số tiền 53 triệu đồng với hành vi đăng thông tin sai sự thật.
Trong đó phần lớn các trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến tình hình.
Dịch bệnh covid mười chín.
Truy xét hai vụ việc, xác minh, làm rõ và đề xuất xử lý hai đối tượng giả mạo.
Các văn bản của cơ quan nhà nước về dịch bệnh covid mười chín.
Gọi hỏi răn đe 16 đối tượng đăng tải, chia sẻ bài viết có nội dung gây hoang mang.
Dư luận quần chúng nhân dân.
Đây là con số thống kê của tỉnh Quảng Nam từ đầu năm 2021 đến nay.
Đáng chú ý là mới đây, Sở Thông tin Truyền thông tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng đối với công dân Đinh Hữu Thoại.
Là linh mục phụ tá giáo xứ Tiên Phước, huyện Tiên Phước đã có những bài viết.
Bình luận trên mạng xã hội Facebook sai sự thật về quỹ vaccine gây bức xúc.
Trong nhân dân, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh. Theo cái điều 101 của Nghị định 15/2020 của Chính phủ thì cũng đã quy định.
Rõ này. Cái khoản 1 điều 101 đó là phạt tiền từ 10 triệu đến 20 triệu đồng đối với những hành vi lợi dụng mạng xã hội để thực hiện một số hành vi sau. Tức cụ thể này, cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo này, thông tin sai sự thật này, xuyên tạc và vu khống. Bởi vì đặc biệt là trong tình hình nóng bây giờ nữa, mọi người đều chống Covid.
Toàn Đảng toàn dân chống Covid mà tự nhiên anh lại đưa ra cái vấn đề nhạy cảm.
Nó là sai sự thật, bóp méo sự thật thì cái hậu quả nó lớn chứ.
Làm cho xáo trộn cái tư tưởng của quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng lớn đến cái việc mà huy động chung tay đẩy lùi đại dịch.
Theo quy định của pháp luật, tất cả những hành vi đăng tải, chia sẻ thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc trên mạng xã hội là vi phạm pháp luật và cần phải được xử lý nghiêm minh.
Phải nói rằng những hành vi đó cũng là cũng hành vi vi phạm pháp luật, là sai trái.
Bởi vì anh chưa kiểm chứng cái thông tin đó là đúng hay không.
Mà anh đã chia sẻ, anh đã like, anh thích, rồi anh bình luận.
Rồi có những người là bình luận mang tính chất là giải trí, vui.
Nhưng xét ở góc độ pháp luật nó vẫn sai.
Thì tùy mức độ sai, tùy con người cụ thể thì chúng ta sẽ có những mức hình phạt khác nhau.
Việc những cá nhân đưa những thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Đặc biệt là thông tin liên quan đến dịch bệnh covid mười chín.
Không chỉ thể hiện sự thiếu trách nhiệm xã hội mà còn vi phạm quy định của pháp luật.
Mạng xã hội là ảo, nhưng tác hại của các thông tin là thật.
Do đó, cần xử lý nghiêm khắc đối với những cá nhân tổ chức vi phạm.
Người dân cần cân nhắc, lựa chọn thông tin khi đăng tải.
Chia sẻ trên mạng xã hội để tránh tiếp tay cho những thông tin xấu độc len lỏi vào đời sống xã hội.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét.
Và bắt giữ đối tượng Võ Đình Chiêu, chú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Là thủ phạm đã đột nhập trộm cắp kho vật tư đồ điện lạnh số lượng lớn trên địa bàn.
Qua tin báo của một người dân trên địa bàn phường Hòa Minh về việc bị mất trộm số lượng lớn tài sản.
Là đồ điện lạnh để tại kho trên đường Hoàng Văn Thái. Công an quận Liên Chiểu đã khẩn trương vào cuộc.
Và sau gần 24 giờ đồng hồ xác minh truy tìm đã xác định được Chiêu là thủ phạm của vụ trộm cắp nói trên.
Nên đã tiến hành bắt giữ Chiêu tại quê nhà và di lý ra Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Chiêu thừa nhận vì làm công nhân ở gần kho hàng của bị hại nên phát hiện thấy sơ hở.
Chờ đến lúc rạng sáng ngày
Tháng mười một đã thực hiện đột nhập, gọi xe tải vận chuyển toàn bộ số đồ điện lạnh trộm cắp được đi tiêu thụ.
Tại một cơ sở buôn bán phế liệu ở quận Thanh Khê.
Số tiền có được từ việc trộm cắp tài sản, Chiêu dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Vật chứng thu giữ được là 8 bộ điều hòa, 2 TV và một ổn áp.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Hai đối tượng là Đinh Nam Bình quê ở tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Thúy Hằng quê ở tỉnh Cà Mau.
Vừa bị công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Ngoài ra, 7 đối tượng khác cũng bị cơ quan công an lập biên bản về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc tổ chức và sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào dạng sáng ngày 5 tháng 11, sau khi nhậu xong, nhóm của Bình đã đến một quán karaoke.
Trên địa bàn phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Hát và sử dụng ma túy thì bị nhân viên quán phát hiện.
Đồng thời nhân viên đã cung cấp số điện thoại của Nguyễn Thúy Hằng.
Để nhóm này liên hệ tìm địa điểm sử dụng ma túy.
Sau đó nhóm của Bình đến một căn nhà tại tổ 31 khu phố 4C phường Trảng Giài.
Căn phòng được bố trí loa, đèn chiếu và các thiết bị để hỗ trợ việc sử dụng ma túy, bay lắc.
Và đã bị cơ quan công an phát hiện xử lý.
Qua test nhanh cả 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Trong đó đối tượng Nguyễn Thúy Hằng dương tính với SARS-CoV-2.
Trong khi đó tại Quảng Ngãi vào khoảng 0 giờ 15 phút sáng ngày 13 tháng 11.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Quảng Ngãi kiểm tra triệt xóa ổ nhóm sử dụng ma túy.
Trong karaoke Sao Mai thuộc phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Theo đó, các đội nghiệp vụ công an thành phố Quảng Ngãi đã phát hiện.
Tại bốn phòng hát karaoke thuộc cơ sở karaoke Sao Mai trên đường Trần Quang Diệu.
Phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Có 22 đối tượng có sử dụng ma túy tổng hợp.
Trước tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn vẫn còn diễn biến phức tạp.
Các cơ sở karaoke chưa được hoạt động.
Tuy nhiên, chủ cơ sở vẫn bất chấp quy định, lén lút hoạt động để thu lợi.
Lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi thu giữ tại hiện trường nhiều loại ma túy tổng hợp.
Kết quả xét nghiệm nhanh có 10 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an thành phố Quảng Ngãi sẽ.
Xử lý nghiêm minh đối với chủ cơ sở và các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
và vi phạm quy định về phòng chống dịch trên địa bàn. Trong thời gian đấy thì đội tiếp tục thực hiện cái kế hoạch của trưởng công an thành phố, thì đội quản lý hành chính sẽ tiếp tục chủ động phối hợp với các đội nghiệp vụ tiến hành kiểm tra các cái cơ sở ngành nghề kinh doanh có điều kiện, đặc biệt là các cái cơ sở karaoke theo quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh hiện nay là đang tạm dừng hoạt động, mà các cơ sở vẫn lén lút hoạt động.
Chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, công an thành phố Quảng Ngãi liên tục kiểm tra.
Chủ động xử lý nghiêm các cơ sở karaoke vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Việc chủ động kiểm tra, xử lý nghiêm của công an thành phố Quảng Ngãi.
Đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự và kiềm chế sự lây nhiễm dịch COVID-19 ra ngoài cộng đồng.
Vi phạm về tải trọng phương tiện luôn là một trong những vấn đề nóng.
trong công tác xử lý vi phạm
Vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Do vậy mà ngay sau khi thành phố Hà Nội dỡ bỏ lệnh giãn cách xã hội.
Theo tinh thần chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ để phòng chống dịch COVID-19.
Công tác kiểm tra xử lý xe chở quá tải trên các tuyến cao tốc.
Đã liên tục được cảnh sát giao thông duy trì triển khai theo kế hoạch.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên 113 online trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Chỉ sau một thời gian lái xe bị xử lý liên quan đến chở quá tải.
Ngày hôm nay, đại diện doanh nghiệp vận tải này đã đến cơ quan chức năng.
Để ký những cam kết liên quan đến các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Không chỉ doanh nghiệp này mà các đơn vị vận tải thường xuyên lưu thông.
Trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ có vi phạm luật an toàn giao thông.
Cũng phải ký cam kết không tái phạm.
Sau cái đợt dịch dài thì là cái quá trình công tác quản lý nó có sự chểnh mảng.
Nên anh em lái xe có một số có anh em lái xe nó có những cái sự vận dụng nó không đúng.
Sau khi mà đã được cơ quan quản lý nhà nước nhắc nhở kiểm tra.
Thì hôm nay chúng tôi ký văn bản cam kết với các cơ quan chức năng.
Và xin hứa là sẽ thời gian tới sẽ chấp hành nghiêm chỉnh theo quy định về việc vận tải đường bộ.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, kế hoạch kiểm soát vi phạm chở quá tải.
Trên tuyến cao tốc đã liên tục được triển khai thực hiện từ đầu năm.
Thống kê cho thấy, thực hiện kế hoạch 1146 của Cục Cảnh sát Giao thông.
Về tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm đối với xe chở quá tải trọng.
Tự ý thay đổi kết cấu thành thùng.
Từ ngày 25 tháng 3 đến nay, lực lượng chức năng đã xử lý 101 trường hợp xe vi phạm.
Xử phạt hơn 1 tỷ đồng.
Đặc biệt, các hành vi vi phạm đã bị phát hiện, lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Với lỗi chở quá tải từ 10 đến 30.
Không vì cái mức vượt quá tải trọng mà thấp, chúng tôi vẫn kiên quyết xử lý.
Các phương tiện chở quá tải trọng cho đến hết năm.
Và sau hết năm này chúng tôi sẽ đề xuất xin ý kiến và chúng tôi sẽ xây dựng.
Một cái kế hoạch mới theo điều tra cơ bản và tình hình phù hợp trên tuyến.
Rõ ràng, duy trì xử lý vi phạm trên đường là cần thiết, nhưng đó mới chỉ là giải quyết phần ngọn.
Và một khi không kiểm soát được tải trọng tại nơi bốc xếp hàng hóa.
Thì những vi phạm liên quan đến tải trọng vẫn cứ tiếp diễn trên các tuyến đường khác nhau.
Thưa quý vị, đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đang tạm giữ 10 người đã có dấu hiệu tổ chức test nhanh COVID-19 trái phép.
Và bán phiếu xét nghiệm giả cho khán giả trận bóng Việt Nam Nhật Bản.
Vừa diễn ra tại sân vận động Mỹ Đình tối ngày 11 tháng 11.
Tại cơ quan công an, 10 người này khai nhận là nhân viên của phòng khám đa khoa công nghệ 4.0.
Có trụ sở tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Do giám đốc phòng khám điều động nên số nhân viên này được đưa từ Bắc Ninh xuống sân vận động Mỹ Đình.
Thực hiện việc lấy mẫu xét nghiệm và thu tiền.
Phòng em khám em được giao nhiệm vụ xuống đây test Covid để giúp đỡ dân đi xem bóng đá.

Quyết định hay như nào không?
Quyết định của giám đốc ấy ạ. Lúc mà đi thì giám đốc nói như thế nào để đưa các bạn xuống dưới này?
Thì giám đốc bảo với bọn em là sang giúp đỡ dân test nhanh ạ, hỗ trợ bà con để bà con xem bóng đá.
Với giá bao nhiêu tiền một người? 100.000 một người.
Có nghĩa là bọn em chỉ là bên y tế, bọn em chỉ là có nhiệm vụ là lấy mẫu và làm test và trả lời kết quả.
Test nhanh này.
Đã có kết quả đóng sẵn ở đây rồi và.
Chưa đóng kết quả.
Có nơi mà còn đóng kết quả đấy.
Không, chưa, bọn em không có kết quả đâu ạ.
Khi nào có kết quả âm tính thì bọn em mới đóng dấu.
Còn không thì bọn em chưa có kết quả mà.
Tuy nhiên, theo lời của nhân viên y tế này, phải lấy mẫu mới ghi kết quả.
Thế nhưng cơ quan công an cũng đã thu được rất nhiều phiếu xét nghiệm in sẵn đóng dấu âm tính cùng dấu đỏ như thế này.
Tính từ 12 giờ trưa đến khi bắt đầu trận bóng giữa đội tuyển Việt Nam và Nhật Bản.
Các đối tượng này đã bán ra hơn 300 phiếu xét nghiệm, thu lợi bất chính gần 50 triệu đồng.
Điều đáng nói, để các đối tượng thực hiện được hành vi.
Phần lớn cũng do nhiều khán giả khi đến xem trận đấu chưa nắm rõ được những yêu cầu của ban tổ chức.
Có người thì được test, có người thì phải mua, phải bỏ tiền là ví dụ 100.000.
Mua cái giấy này để cho làm sao cho nó nhanh ấy.
Vì lúc ý là cũng khoảng 6 giờ 20 rồi, nó muộn.
Thì là em mới ra em bảo thế thì cụ mua cho nó nhanh đi.
Chứ đứng chờ thế này thì bao giờ mới vào được sân.
Thì là mua 100.000 một tờ giấy rồi để tự kê.
Và đưa tiền thì đưa cho cái chị mặc áo bảo hộ màu xanh.
Không phải biết là mua hay là bán.
Nhưng mà theo cơ quan chức năng thì hướng dẫn em đến chỗ khu vực để lấy test nhanh Covid để được vào sân.
Em cũng chỉ biết là đến đấy theo hướng dẫn là được lấy mẫu và.
thông tin vào thì trong giấy ghi là bắt đầy đủ các dấu và chữ ký và ghi là ấn tính
Xác định đây là nhóm đối tượng lợi dụng dịch bệnh và trận đấu bóng đá có nhiều người đến cổ vũ để trục lợi bất chính.
Bên cạnh đó, qua tài liệu thu thập được, cơ quan công an còn nhận thấy nhiều giấy tờ của đơn vị này cũng có dấu hiệu giả mạo thông tin của cơ quan nhà nước.
Hiện công an quận Nam Từ Liêm đã tạm giữ toàn bộ tang vật, đồng thời điều tra mở rộng các đối tượng có liên quan để làm rõ hành vi vi phạm, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kon Tum đã bắt giữ một nam học sinh lớp 11 trường Trung học phổ thông Ngô Mây thuộc thành phố Kon Tum để điều tra làm rõ về hành vi giết người mà nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm.
Theo thông tin ban đầu, vì thấy Võ Xuân Huy nhắn tin thân mật với người yêu của mình nên Trần Văn Chí, chú thành phố Kon Tum đã bực tức và hẹn gặp Huy để giải quyết mâu thuẫn nhưng Huy không ra.
Đến trưa ngày 10 tháng 11, Huy đang trên đường đi học về thì bị bốn thanh niên gồm Trần Văn Trí cùng với ba thanh niên khác cùng chú tại xã Krong, thành phố Kon Tum chặn lại.
Lúc này Trí đã dùng mũ bảo hiểm đánh liên tiếp nhiều lần vào đầu của Huy, làm vỡ mũ bảo hiểm.
Ngay sau đó để phản kháng lại, Huy đã lấy con dao bấm trong túi áo ra, đâm một nhát ngay ngực của Trí rồi bỏ chạy.
Hậu quả Trần Văn Chí tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Được biết thì ba đối tượng đi cùng Trí đang bị công an huyện Sa Thầy điều tra trong một vụ cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.
Trước đường dây đánh bạc nói trên, hàng loạt đường dây đánh bạc, tổ chức đánh bạc khác trên không gian mạng cũng đã bị lực lượng công an đấu tranh bóc gỡ.
Có thể nói càng ngày thì thủ đoạn của các đối tượng điều hành những đường dây này lại càng trở nên tinh vi và biến tướng khó lường hơn.
Đặc biệt trong các chuyên án gần đây thì Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã nhận diện được thủ đoạn mới của loại tội phạm này.
Đó là núp bóng dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính, sử dụng đồng tiền kỹ thuật số để tham gia đặt cược.
Thắng tiền các bạn cầm, thua tiền chúng tôi bù, đầu tư là chắc thắng.
Lời mời hấp dẫn đã thu hút hàng nghìn người tham gia vào đường dây đánh bạc này.
Để tham gia, người chơi phải nộp tiền Việt để mua tiền ảo trên website do các đối tượng chỉ định để được cấp mã code vào hệ thống.
Hiện nay thì ở Việt Nam chưa công nhận cái tiền kỹ thuật số, cho nên chúng nó sử dụng cái tiền kỹ thuật số này để tham gia cá cược trên các trang mạng do chúng nó thiết lập và có đường link nối với đường link của nước ngoài.
Sử dụng tiền kỹ thuật số tham gia cá cược trên không gian mạng do.
Các đối tượng thiết lập có đường link với nước ngoài.
Hình ảnh ổ nhóm hình chóp có đối tượng cầm đầu và cấp dưới.
Đối tượng cấp dưới thì không biết được những người ở phía trên mình.
Các đối tượng cầm đầu còn tuyển dụng các tuyến dưới có nhiệm vụ marketing, chuyên gia đào tạo, chuyên gia đọc lệnh, hỗ trợ các người tham gia đặt cược.
Ngoài việc quảng cáo website trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo, YouTube, thì các đối tượng còn tổ chức các sự kiện, mở các buổi hội thảo để giới thiệu, chi trả hoa hồng cao cho môi giới khi giới thiệu được người mới tham gia.
Hình thành lên cái hoạt động của cái ổ nhóm này theo cái hình chóp, có đối tượng cầm đầu và những cái đối tượng cấp dưới, và chỉ có những cái đối tượng sát với cấp trên nó thì mới biết nhau và hoạt động, mới gắn kết được vào trên cái trang mạng để mà hoạt động tổ chức đánh bạc.
Nhiều người cứ nghĩ rằng đây là hình thức đầu tư tài chính, nhưng thực chất từ việc đầu tư tiền Việt chuyển qua tiền kỹ thuật số, sau đó chuyển sang ví game trên trang mạng này và cuối cùng là thực hiện việc đánh bạc.
Qua thực tế đấu tranh, triệt phá hàng loạt đường dây ổ nhóm cờ bạc trực tuyến, cơ quan chức năng khẳng định các đối tượng là ông trùm đường dây cờ bạc hoàn toàn có thể can thiệp và điều chỉnh kết quả thắng thua theo ý muốn của chúng.
Đây chính là lý do đẩy người tham gia cờ bạc trực tuyến.
Đều rơi vào cảnh khuynh gia bại sản. Khi mà các đối tượng tổ chức điều hành để lôi kéo được con bạc ấy, thì các đối tượng điều hành đường dây này thì có hoàn toàn có thể can thiệp điều chỉnh kết quả các ván game bài mà các người chơi tham gia. Để can thiệp vào cái kết quả của những cái lần chơi của quân bạc thì là các đối tượng sử dụng là thứ nhất là cái bộ phận là bộ phận vận hành game. Thì bộ phận này thì có.
Có những cái công cụ để theo dõi người chơi đặt ván tiền lúc nào và đặt cửa như nào và đặt bao nhiêu tiền.
Và thứ hai là các bộ phận về vận hành game sẽ có những cái công cụ để điều chỉnh kết quả tự động theo cái số tiền đặt cọc hoặc tự động xét kèo theo cái ý muốn của cái người vận hành.
Trước những diễn biến khó lường và thủ đoạn tinh vi của các đối tượng tội phạm cờ bạc trên không gian mạng, người dân cần nâng cao cảnh giác.
Đã sập bẫy và tham gia vào các đường dây này, người chơi vừa mất tiền, vừa vướng vào vòng lao lý.
Mặc dù không được cấp phép nhưng một nhóm đối tượng đã tự ý đến dựng lều bạt bán kết quả xét nghiệm cho khán giả vào sân xem trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Nhật Bản vào tối ngày hôm qua.
Cụ thể, trong thời gian diễn ra trận đấu, các đối tượng đã lợi dụng việc cổ động viên không có giấy xét nghiệm COVID-19 nên bán cho họ.
Tuy nhiên, nhóm này không được cơ quan chức năng cấp phép, có dấu hiệu không làm xét nghiệm.
Mà chỉ điền thông tin của người mua để bán với giá 200.000 đồng một tờ.
Công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội đã lập biên bản đưa các đối tượng liên quan về trụ sở cơ quan công an để làm rõ hành vi.
Thưa quý vị và các bạn, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội có tổng cộng hơn 47 km sông Hồng và sông Đà chảy qua.
Đây là địa bàn lý tưởng để nhiều đối tượng chờ cơ hội khai thác cát trái phép với nhiều phương thức và thủ đoạn rất tinh vi.
Tuy nhiên, nhờ làm tốt công tác bám sát địa bàn, hàng loạt vụ việc và đối tượng liên quan đến cát tặc đã bị công an huyện Ba Vì phát hiện và triệt xóa.
Lợi dụng đêm tối để khai thác, hoạt động không theo quy luật và có cảnh giới nghiêm ngặt.
Khi bị cơ quan chức năng phát hiện, các đối tượng cát tặc lập tức tăng ga bỏ chạy.
Lổ máy chạy đấy, lổ máy chạy đấy.
Có thể nói đây là một cái công việc mà cũng là một cái biện pháp mà phải trinh sát mật phục.
Trao đổi thông tin với nhau thường xuyên và lên kế hoạch thật chặt chẽ, hiểm đồng thì mới có thể bắt được các đối tượng này.
Vì các đối tượng này rất là manh nha.
Công suất máy hút cát thì rất lớn.
Rồi là lợi dụng các cái địa bàn giáp ranh để chúng có thể là chạy sang và có thể là bỏ phương tiện.
Thậm chí là đánh chìm đắm tàu để tẩu tán tang vật.
Từ đầu năm đến nay, với sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng.
Quản lý tốt địa bàn, công an huyện Ba Vì đã bắt giữ 8 vụ khai thác cát trái phép.
Khởi tố 2 vụ, 5 đối tượng, giảm 4 vụ so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Mới đây, khoảng 3 giờ 45 phút ngày 18 tháng 10 năm 2021.
Tổ công tác của công an Ba Vì phối hợp với đội cảnh sát đường thủy số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội đã bắt giữ thành công tàu khai thác cát trái phép.
Với khối lượng cát trên hai khoang chứa là 241,8 mét khối.
Trong vụ án thì có ba đối tượng.
Trong đó có hai đối tượng tỉnh ngoài.
Các đối tượng có sự cấu kết với nhau và tìm hiểu địa bàn rất kỹ.
Sử dụng máy công suất lớn để thực hiện hút cát trái phép trên sông Hồng.
Và thường hoạt động vào ban đêm để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Trong quá trình điều tra thì ban đầu thì các đối tượng thường không thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Sau đó bằng sự kiên quyết và đấu tranh thì các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Và hiện tại đang.
Cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can để điều tra và tiếp tục các đấu tranh với các đối tượng có liên quan khác.
Ngoài việc triển khai kế hoạch nghiệp vụ.
Thời gian gần đây, công an huyện còn tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho chủ phương tiện.
Chủ bãi tập kết kinh doanh vật liệu xây dựng.
Cùng với đó, dựa vào tai mắt của nhân dân để nắm bắt tình hình.
Xác định được là đây là một địa bàn tiềm ẩn.
Thì công an huyện Ba Vì đã thường xuyên chủ động nắm tình hình.
Và đồng thời là cũng đã bố trí các cái đường dây nóng từ dưới cơ sở.
Thông qua những người dân ở tại các khu vực ven sông.
Cung cấp số đường dây nóng của ban chỉ huy công an huyện.
Để cho những người dân kịp thời trao đổi, cung cấp thông tin.
Khi phát hiện thấy có tình hình hoạt động khai thác cát trái phép.
Thời gian qua, tình hình khai thác cát trái phép trên địa bàn huyện Ba Vì đã giảm hẳn.
Tuy nhiên, hoạt động khai thác cát vẫn là vấn đề nóng bỏng và phức tạp.
Đặc biệt là tại khu vực vùng giáp danh.
Vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Rất cần nhân dân tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phòng chống tội phạm, mạnh dạn tố cáo đối tượng khai thác cát trái phép.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên những tuyến sông.